Theo kế hoạch triển khai thực hiện quy hoạch phát triển ngành thương mại Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Định hướng đến năm 2030, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành lập 3 trung tâm logistics để phục vụ cho sự phát triển kinh tế của thành phố.
Theo đó, định hướng có hai trung tâm logistics phục vụ trung chuyển hàng hóa quy mô lớn đặt tại khu vực phía Bắc và phía Nam.
Đến năm 2020 đạt tối thiểu 40 ha và đến năm 2030 là trên 70 ha.
Một trung tâm logistics chuyên dụng hàng không tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Long Thành.
Hoặc trên tuyến đường kết nối trực tiếp đến cảng hàng không với quy mô tối thiểu từ 3 đến 4 hecta giai đoạn 1 và 7 đến 8 hecta giai đoạn 2.
Từ nay đến năm 2030, thành phố sẽ đẩy nhanh tiến độ xây dựng các công trình hạ tầng giao thông trọng điểm.
Đạt mục tiêu tỷ trọng.
Đóng góp dịch vụ của Logistics vào GRDP khoảng 15%.
Tỷ lệ dịch vụ logistics thuê ngoài khoảng 65%, góp phần kéo giảm chi phí logistics của toàn nền kinh tế so với GDP còn khoảng 15% đến 17%.